Đặc biệt riêng đối với khu vực vùng núi, khu vực Trung Du, Đồng bằng Bắc Bộ, lượng mưa có thể lên tới 300 đến 400 mm, cá biệt có nơi có thể lên tới 500 đến 600 mm.
Để giảm thiểu tối đa các thiệt hại do thiên tai do bão gây ra, ngay từ lúc này người dân các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ cần có các phương án bảo vệ, chẳng chống nhà cửa.
Mưa cũng tiếp tục xảy ra ở khu vực Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai do gió mùa Tây Nam ở đây hoạt động với cường độ mạnh.
Riêng khu vực phía Bắc của Tây Nguyên là hai tỉnh Kon Tum và Gia Lai có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xả lở đất trên các sông suối nhỏ vùng núi và ngập úng cục bộ tại vùng trũng thấp ở tỉnh Kon Tum, đặc biệt là đối với các huyện Đắc Lây, Ngọc Hồi, Đắc Tô và Tu Mơ Rông.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.